Thưa quý vị, đào, quất, mai là những loại cây không thể thiếu trong mỗi dịp Tết đến xuân về.
Quan niệm của người xưa khi trang trí những cây này trong nhà không chỉ mang lại không khí Tết.
Mà còn có thể đem lại nhiều may mắn, tài lộc và bình an cho gia đình.
Nếu chúng ta biết cách chọn cũng như cách chăm sóc hoa thì sẽ luôn tươi tốt.
Trong mục tư vấn hôm nay, chúng tôi xin mời quý vị cùng về làng nghề trồng quất nổi tiếng ở Hà Thành.
Để cùng tìm hiểu về cách làm thế nào để chọn được một cây quất vừa đẹp lại vừa hợp phong thủy.